Do thời tiết nắng nóng kéo dài trong những ngày qua, trẻ em ở các tỉnh thành phía Nam nhập viện tăng cao đột biến.
Bình quân mỗi ngày, Bệnh viện Nhi đồng 1, Nhi đồng 2 Thành phố Hồ Chí Minh đã tiếp nhận từ 10.000 đến 12.000 lượt trẻ em đến khám và chữa bệnh.
Từ sau Tết Nguyên đán đến nay, nhiệt độ ở các tỉnh phía Nam luôn ở mức cao từ 35 đến 36 độ C.
Đây là nguyên nhân khiến cho các bệnh về tiêu hóa, hô hấp, nhiễm trùng da, viêm tai giữa, viêm màng não.
Viêm não Nhật Bản, tay chân miệng ở trẻ và các bệnh về hô hấp, cao huyết áp, tai biến mạch máu não ở người già và trẻ em tăng cao đột biến.
Trong mùa nắng nóng cũng là thời điểm tia cực tím từ mặt trời ở mức cao, ảnh hưởng trực tiếp lên cơ thể.
Làm giảm sức đề kháng, tổn thương mắt, mất nước, tăng nhịp tim, tăng chuyển hóa khiến cho trẻ em và người già nhanh mất sức đề kháng.
Dễ mắc các dịch bệnh. Đồng thời, nhiệt độ tăng quá cao có thể gây sảng nhiệt, sốc nhiệt, gây tổn thương thần kinh tạm thời.
Co giật, hôn mê, thậm chí tử vong cho trẻ.
Các bác sĩ khuyến cáo, người già và trẻ nhỏ cần phải uống đủ nước, dinh dưỡng đầy đủ, bổ sung các loại trái cây để tăng cường sức đề kháng.
Đặc biệt cần tránh ra trời nắng nóng trong khoảng từ 10 giờ đến 16 giờ, bởi đây là thời điểm nắng gắt, tia tử ngoại cao.